Tại Đà Nẵng, hơn 100 đại biểu đến từ các doanh nghiệp Việt Nam và nước ngoài.
Trong đó có các doanh nghiệp đang sở hữu những thương hiệu nổi tiếng như BMW, Nike Việt Nam.
Vinamilk, Vinacafe, Petrolimex đã cùng tham dự hội thảo về đánh giá nhu cầu thực tiễn.
Và xác định điều kiện bảo hộ nhãn hiệu nổi tiếng ở Việt Nam.
Đây là một phần của dự án nhãn hiệu nổi tiếng do Bộ Khoa học Công nghệ và Hiệp hội Nhãn hiệu Quốc tế đồng tổ chức.
Dự án này được thực hiện trong bối cảnh đã hơn 10 năm Luật Sở hữu trí tuệ Việt Nam được ban hành.
Nhưng cho đến nay vẫn chưa có bất cứ nhãn hiệu nào chính thức được công nhận là nhãn hiệu nổi tiếng.
Hệ quả là các chủ sở hữu nhãn hiệu có chất lượng, uy tín được đông đảo công chúng biết đến.
Vẫn chưa được hưởng những quyền lợi chính đáng mà pháp luật quy định cho các nhãn hiệu nổi tiếng.
Bên cạnh đó, hiện nay cũng phổ biến tình trạng xuất hiện tràn lan các sự kiện trao giải thưởng.
Danh hiệu nổi tiếng nhưng không có giá trị pháp lý cho các doanh nghiệp chưa nổi tiếng.
Gây nên sự nhầm lẫn, sai lệch trong nhận thức của cộng đồng.
Dự án nhãn hiệu nổi tiếng được thực hiện nhằm nghiên cứu, đánh giá, thu thập và tổng hợp thông tin.
Trong việc thi hành các quy định pháp luật Việt Nam hiện hành liên quan đến việc công nhận.
Bảo hộ và thực thi quyền đối với nhãn hiệu nổi tiếng.
Từ đó có những đề xuất nhằm góp phần tháo gỡ những vướng mắc thực tiễn và nâng cao hiệu quả.
Bảo hộ và thực thi quyền đối với nhãn hiệu nổi tiếng tại Việt Nam.